Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa và lực lượng phòng chống ma túy tỉnh Hủa Phăn của Lào vừa bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy qua đường biên giới Việt Lào.
Qua nguồn tin của quần chúng nhân dân cung cấp về một số đối tượng thường xuyên đưa ma túy từ Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn qua biên giới để bán sang Việt Nam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phòng chống tội phạm ma túy, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa và Ban An ninh tỉnh Hủa Phăn đã bắt quả tang hai đối tượng.
Vận chuyển trái phép khối lượng lớn ma túy qua đường biên giới giữa hai nước.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, hai đối tượng này cùng trú tại bản Phu Say, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tại hiện trường, lực lượng phá án đã thu giữ 34.000 viên ma túy tổng hợp, phương tiện liên lạc và nhiều tang vật khác.
Bộ đội biên phòng Thanh Hóa đang phối hợp với lực lượng chức năng của nước bạn hoàn chỉnh hồ sơ ban đầu, bàn giao người và tang vật cho công an tỉnh Hủa Phăn xử lý theo quy định.